Từ ngày 24 tháng 9, trên các vịnh thuộc quần đảo Cát Bà, thành phố Hải Phòng.
Chính thức có 3 cụm điểm neo đậu tàu du lịch lưu trú qua đêm.
Đó là quyết định mới nhất của thành phố Hải Phòng về các điểm neo đậu tàu du lịch lưu trú qua đêm trên biển tại khu vực này.
Ba cụm điểm neo đậu này là các vịnh thuộc quần đảo Cát Bà được xác định có tổng diện tích 55 ha.
Với khả năng tiếp nhận 95 tàu du lịch.
Tổng số điểm neo đậu là 13 điểm, ranh giới khu vực neo đậu khống chế bởi các điểm có tọa độ theo quy định.
Vùng nước neo đậu sử dụng theo hiện trạng tự nhiên.
Việc công bố các điểm neo đậu này nhằm đáp ứng nhu cầu các tour du lịch nghỉ dưỡng qua đêm trên biển.
Đang có xu hướng phát triển mạnh và tăng cường công tác quản lý nhà nước, bảo đảm an toàn cho các phương tiện và du khách.